Cơ sở Tương Lai đóng chân tại cảng cá Lạch Quen, chuyên cung cấp xăng dầu, đá lạnh và các mặt hàng ngư lưới cụ cho bà con nhân dân các xã Quỳnh Thuận, Quỳnh Long, Tiến Thủy và Sơn Hải.
Cơ sở này có thể đáp ứng được tất cả các mặt hàng phục vụ đầy đủ cho một chuyến biển vươn khơi.
Nói chung là cấp cho đủ cái trên biển vậy thôi, biển nó dùng cái gì là mình cấp đủ hết.
Từ khi nhà nước họ hỗ trợ cho mình được thầu miếng cảng, miếng đất mà làm ở chỗ biển vậy này.
Thì nói chung cũng như là nhà nước thì thứ nhất anh buôn nó cũng khỏe mà anh lao động cũng khỏe.
Chứ nhà nước họ cho thuê vậy thì nói chung là dân cũng sướng, vì là họ tiện lợi cho dân.
Không có thuận lợi mà, về là lấy lúc nào có lúc đó, lấy của xăng tư nhân.
Mỗi lần đi thì tùy, dài đêm thì khoảng nghìn hơn nghìn, còn 700-800 tùy.
Hôm nào đầy hàng thì về là về sớm thì là ít dầu, về muộn thì đi dài đêm thì nhiều dầu.
Với đội tàu thuyền lớn mạnh gần 1.300 chiếc, công suất lớn trên 330.000 tấn, lại đa dạng nghề đánh bắt.
Nên những năm qua, sản lượng khai thác hải sản của huyện Quỳnh Lưu luôn đạt từ 55 đến 60 nghìn tấn một năm.
Do đó, để nghề khai thác hải sản ngày càng phát triển, các đội tàu thuyền vững tin với những hành trình mới.
Thì dịch vụ hậu cần nghề cá phát triển cũng là một động lực lớn.
Thì có cái đội tàu khai thác hải sản.
Tương đối đông với 1.300 phương tiện và hàng năm cái sản lượng khai thác hải sản xung quanh 70.000 tấn.
Vấn đề đặt ra hiện nay là tổ chức tiêu thụ sản phẩm và nâng cao cái giá trị của sản phẩm sau khai thác.
Chính vì thế huyện đang tập trung chỉ đạo để xây dựng cái vùng chế biến hải sản tập trung tại Lạch Quen với quy mô 30 hecta.
Vùng chế biến này được hình thành thì nó sẽ tạo điều kiện rất tốt.
Cho các nhà đầu tư tổ chức thu mua, chế biến, bảo quản, nâng cao giá trị sản phẩm sau khai thác.
Và tổ chức tốt cho tiêu thụ cho nhân dân.
Dịch vụ cung ứng hậu cần nghề cá phát triển mạnh mẽ ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Chứng tỏ không chỉ những chuyến tàu xa khơi mới đem lại giá trị kinh tế cao.
Mà còn giúp ngư dân yên tâm bám biển, phát triển nghề đánh bắt chế biến hải sản.